Sau nhiều giờ nỗ lực khắc phục sự cố tàu chở hàng trật bánh khỏi đường ray tại Đồng Nai vào tối ngày hôm qua.
Đến khoảng 3 giờ sáng nay ngày 7 tháng 8, tuyến đường sắt Bắc Nam và ngược lại đã được thông tuyến trở lại.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 22 giờ ngày 6 tháng 8, tàu chở hàng số hiệu 3501 lưu thông theo hướng Đồng Nai đi ga Sóng Thần.
Đến khu vực ga Hố Nai, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, bất ngờ trật bánh.
Tại hiện trường, đầu đoàn tàu vừa qua khỏi ga Hố Nai, còn 3 bánh toa trượt khỏi đường ray, trong đó có 2 toa bị nghiêng.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, ngành đường sắt đã huy động hàng chục kỹ sư, công nhân kỹ thuật và lực lượng cứu hộ đường sắt.
Tại các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương và Thành phố Hồ Chí Minh đến hiện trường để tập trung khắc phục sự cố và làm rõ nguyên nhân.
tại hiện trường đầu đoàn tàu vừa qua khỏi ga hố nai tỉnh đồng nai đi ga sóng thần
đến khu vực ga hố nai đi ga sóng thần

Đến khoảng 3 giờ sáng nay, việc khắc phục sự cố hoàn tất, tuyến đường sắt Bắc Nam và ngược lại qua khu vực trên được thông tuyến trở lại.
Sự cố đã khiến tuyến đường sắt Bắc Nam và ngược lại bị tê liệt trong khoảng 5 tiếng đồng hồ.
Có ít nhất hai chuyến tàu khách và một số chuyến tàu chở hàng buộc phải thay đổi.
Thời gian chạy tàu. Hiện ngành đường sắt đang điều tra làm rõ nguyên nhân.